Thông báo số 2 do Ủy ban tang lễ nguyên Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Giang Trạch Dân công bố ngày 1 tháng 12 cho biết.
Lễ truy điệu ông Giang Trạch Dân sẽ được tổ chức trọng thể vào lúc 10 giờ sáng ngày 6 tháng 12 theo giờ địa phương.
Tại Đại lễ đường Nhân dân thủ đô Bắc Kinh. Buổi lễ sẽ được truyền hình trực tiếp.
Trong ngày quốc tang nguyên Tổng Bí thư, cựu Chủ tịch Giang Trạch Dân Trung Quốc sẽ treo cờ rủ khắp đất nước.
Cũng như là tại các đại sứ quán, lãnh sự quán và các cơ quan khác của Trung Quốc ở nước ngoài.
Những hoạt động giải trí công cộng sẽ đình chỉ.
Vào thời khắc tưởng niệm trong tang lễ ông Giang Trạch Dân, người dân Trung Quốc sẽ mặc niệm trong 3 phút.
Còi báo động phòng không cũng sẽ vang lên trong 3 phút.
Nguyên Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Giang Trạch Dân qua đời ở Thượng Hải vào ngày 30 tháng 11, hưởng thọ 96 tuổi.
Nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới đã gửi lời chia buồn và ca ngợi những đóng góp của ông.
Được tin đồng chí Giang Trạch Dân, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa đã từ trần.
Vào ngày hôm nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường, Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Lật Chiến Thư và gia đình đồng chí Giang Trạch Dân.
Cùng ngày, trưởng ban Đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung và Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng gửi điện chia buồn lần lượt tới trưởng ban liên lạc Đối ngoại Trung ương Trung Quốc Lưu Kiến Siêu và Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.